Thu thập, tàng trữ, mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Đối tượng Lê Thị Hường trú tại thị trấn Thiệu Hóa, huyện Triệu Hóa, tỉnh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố.
Tại cơ quan công an, Hường bước đầu khai nhận nhằm thu lợi bất chính.
vào khoảng đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Lê Thị Hường về quê của bạn trai ở Đông Thanh, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Dụ dỗ lôi kéo 12 người khác sử dụng thông tin cá nhân.
Để mở 54 tài khoản ngân hàng và trả phí thuê cho mỗi tài khoản là 600.000 đồng một tháng.
Rồi cho Dũng thuê lại để hưởng tiền tranh lệch.
Đa số các tài khoản này là của người dân không biết việc mình mở tài khoản để cho thuê, cho mượn là vi phạm pháp luật.